Sau gần 5 năm triển khai, tới nay mới chỉ có gần 1 triệu xe ô tô dán thẻ thu phí tự động không dừng.
Trên tổng số 3,8 triệu ô tô trên khắp cả nước. Con số này thấp hơn nhiều so với kỳ vọng ban đầu.
Đại diện đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí không dừng cho rằng số lượng xe dán thẻ thu phí tự động ít.
Xuất phát từ những bất cập trong cơ chế bắt buộc khách hàng sử dụng thu phí không dừng.
Và các chế tài xử lý vi phạm. Hiện đơn vị cung cấp dịch vụ đã cử người đi đến tận các bộ ngành.
Để dán thẻ, đồng thời ký hợp đồng với các trung tâm đăng kiểm nhưng các trung tâm không mặn mà.
Vì mức phí thấp và dán sai thì sẽ bị phạt. Ngoài kênh dán thẻ tại các trạm thu phí.
Thậm chí đơn vị cung cấp dịch vụ đã đến tận các tòa nhà trung cư để dán thẻ.
Nhưng cũng không đạt được hiệu quả như kỳ vọng.